Tối ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã dự lễ kỷ niệm lần thứ 70 ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, ngày 1 tháng 10 năm 1949, ngày 1 tháng 10 năm
Năm 2020 là năm đánh dấu mốc kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Trung.
Đã có nhiều bước tiến trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chúc mừng những thành tựu mà nhân dân Trung Hoa đã đạt được trong 70 năm qua.
Và khẳng định Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống với Trung Quốc trên cơ sở thúc đẩy sự phát triển ổn định.
Lành mạnh và bền vững, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, góp phần tích cực vào hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.